Hôm nay, chuyến bay của hãng hàng không Thái Lan Bangkok Airways vừa hạ cánh xuống cảng hàng không quốc tế Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đây là chuyến bay thẳng đầu tiên từ Bangkok đến đảo Phú Quốc, mở ra triển vọng mới cho ngành du lịch của hai địa phương.
Chuyến bay có tổng cộng 63 hành khách, trong đó có 33 người là đại diện của các hãng lữ hành Thái Lan đến Phú Quốc để khảo sát thị trường.
Nhằm thiết lập các tour tuyến du lịch từ Thái Lan đến Phú Quốc.
Hãng hàng không Bangkok Airways cho biết sử dụng loại máy bay ATR 72 600 với 70 chỗ ngồi.
Thời gian bay từ Bangkok tới Phú Quốc khoảng 1 giờ 45 phút.
Thời gian tới, mỗi tuần sẽ có 4 chuyến bay thẳng vào các ngày thứ ba, thứ năm, thứ bảy và chủ nhật.
Trước đó, hãng hàng không Thái Lan này cũng đã mở đường bay đến Đà Nẵng và bước đầu đã gặt hái thành công với công suất đạt khoảng 70%.
Việc mở đường bay thẳng trực tiếp từ Bangkok, Thái Lan đến đảo Phú Quốc sẽ góp phần thúc đẩy du lịch của hòn đảo này.
Phát triển nhanh, thu hút ngày càng nhiều du khách quốc tế.